Vâng, xin chào và cảm ơn chị Linh Chi và anh Vũ ạ. Xin kính chào quý vị khán giả của bản tin 113 online. Mở đầu bản tin ngày hôm nay, chúng tôi gửi tới quý vị thông tin đến từ tỉnh Hà Tĩnh. Vào ngày 17 tháng 10 năm
Đã thi hành lệnh bắt đối tượng Trần Thị Xuân, sinh năm 1976.
Chú tại xã Thạch Kim, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Quy định tại Điều 79 Bộ Luật Hình sự nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Việc tổ chức và thi hành lệnh bắt khẩn cấp Trần Thị Xuân.
Đảm bảo đúng trình tự quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hiện nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đang hoàn tất thủ tục khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam Trần Thị Xuân để tiếp tục công tác điều tra, truy tố và xét xử theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, liên tiếp trong thời gian gần đây đã xảy ra các vụ án mạng đau lòng.
Mà con cái xuống tay sát hại dã man đấng sinh thành ra mình.
Thậm chí còn có những sự tình xảy ra đã khiến cho trời không thể dung, đất không thể tha.
Tiếp tục vụ án.
Đốt xe sát hại giám đốc xảy ra trên quốc lộ 61C huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang vào ngày 4 tháng 10.
Mà bước đầu điều tra, nghi can Trần Kiều Trang sinh năm 1971 lại chính là con gái của nạn nhân.
Là người tổ chức thực hiện vụ án gây rúng động dư luận này.
Vào chiều tối ngày hôm qua, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an tiến hành di lý các đối tượng liên quan về trụ sở để điều tra vụ việc.
Như tin đã đưa vào khoảng 23 h ngày 4 tháng 10.
Ông Trần Văn Ri.
Và bà Võ Thị Chiến cùng chú tại quận 6 tp Hcm là giám đốc và phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Kiên Bình, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Ngồi trên ô tô 7 chỗ do tài xế Lại Văn Trung điều khiển đi từ Cần Thơ về tỉnh Hậu Giang.
Thì bị một nhóm người đi xe gắn máy chặn đầu.
Các đối tượng dùng bình hơi cay xịt rồi dùng dao tấn công, sau đó tưới xăng lên ô tô châm lửa đốt.
Ba người trên xe ô tô được đưa đi cấp cứu trong tình trạng bị bỏng nặng, trong đó ông Trần Văn Ri đã tử vong.
Vào cuộc điều tra, công an bắt giữ Trần Kiều Trang là con gái của ông Ri cùng với các nghi can liên quan.
Bước đầu xác định do mâu thuẫn gia đình, Trần Kiều Trang đã thuê người gây ra vụ án nghiêm trọng trên.
Và hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Phận làm con thì phải có trách nhiệm báo hiếu, phụng dưỡng cha mẹ.
Nhưng những đứa con này thì lại khác.
Họ sẵn sàng tước đoạt mạng sống đấng sinh thành chỉ.
Vì những mâu thuẫn trong đời sống.
Và đây tiếp tục là lời cảnh báo về tình trạng suy thoái đạo đức trong xã hội hiện nay.
Và những tin tức mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Trong khi đó thì tại tỉnh Bến Tre, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cho biết.
Trong ngày hôm qua, 17 tháng 10, trên địa bàn vừa xảy ra một vụ đánh nhau khiến hai người tử vong.
Vào chiều cùng ngày, Trần Thanh Lực sinh năm 1994, trú tại ấp Rồng Cụt.
Xã An Đức, Ba Chi, tỉnh Bến Tre đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre.
Để đầu thú về hành vi giết người.
Vào khoảng 22 h ngày 16 tháng 10 năm 2017, Trần Thanh Lực cùng với nhóm bạn tổ chức nhậu.
Tại quán karaoke Phi Thuyền đối diện của nhà Lực.
Được một lúc thì Lực đi ra ngoài nói chuyện với chị Bùi Phương Thảo ngụ tại địa phương.
Lúc này Phan Thanh Quân sinh năm 1990 và Phan Thanh Hưng sinh năm 1996.
Cùng ngụ tại huyện Ba Chi và hai thanh niên khác đi trên hai xe mô tô đến trước cổng quán.
Tại đây nhóm của Quân và Hưng gây sự với Lực.
Nên hai bên đã xảy ra cự cãi.
Thấy yếu thế, Lực đi vào phòng đang hát karaoke lấy dao đe dọa nên bị nhóm thanh niên này tấn công ngược lại.
Sau đó Lực chạy về quán karaoke gọi nhóm bạn ra để đuổi theo tấn công lại nhóm của Quân và Hưng.
Trong lúc xô xát, Lực lấy dao đâm vào bụng Quân, không dừng lại, Lực tiếp tục đuổi theo đâm vào lưng của Hưng.
Mặc dù được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, Quân và Hưng đã tử vong.
Sau khi gây án, Lực đã trốn khỏi địa phương. Đến ngày hôm sau biết không thể trốn thoát, Trần Thanh Lực đã ra đầu thú.
Công an huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt một đối tượng có hành vi lừa đảo chạy xin việc để chiếm đoạt số tiền là 480 triệu đồng.
Đồng thời mở rộng điều tra để truy tố đối tượng trước pháp luật.
Đó là Lê Văn Chiến ở xã Ea Hoa, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Bước đầu công an huyện Buôn Đôn xác định từ tháng 11 năm 2015.
Chiến đã tung tin là mình có nhiều mối quan hệ, quen biết nhiều lãnh đạo ở tỉnh Đắk Lắk nên có thể xin được việc làm.
Với thủ đoạn đó, Chiến đã lừa nhận tiền của 4 gia đình ở huyện Ea Súp và thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk với tổng số tiền là 480 triệu đồng.
Tất cả số tiền trên Chiến đã chiếm đoạt sử dụng vào mục đích cá nhân.
Cũng trong thời gian gần đây thì trên địa bàn thành phố Thái Nguyên thì một số đối tượng đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số lượng và mức độ nghiêm trọng.
Đáng chú ý là xuất hiện những thủ đoạn lừa đảo mới tinh vi và rất chuyên nghiệp.
Vì nhẹ dạ cả tin và mất cảnh giác mà nhiều người dân đã bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Và sau đây sẽ là ghi nhận tại tỉnh Thái Nguyên.
Nguyễn Thu Trà, tức Trà Anh, sinh năm 1983, trú tại tổ 33 phường Phan Đình Phùng, thành phố Thái Nguyên.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên khởi tố vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuy không có việc làm ổn định.
Nhưng đi đâu Trà cũng tự nhận mình là giám đốc công ty chuyên phân phối thép.
Có mối quan hệ quen biết với nhiều đồng chí lãnh đạo.
Với vỏ bọc đó, Trà đã tạo lòng tin cho một số người dân về khả năng xin việc, bán thép với giá rẻ hơn so với thị trường.
Để lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Còn với Vương Thị Huyền sinh năm 1971, trú tại xã Đồng Bẩm, thành phố Thái Nguyên.
Do làm ăn thua lỗ nên đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn rất tinh vi.
Huyền đã lừa bán một chiếc xe ô tô cho rất nhiều người. Tôi có cái xe Innova, tôi mang thế chấp cắm, nhưng mà người ta không cắm cho tôi thì người ta bắt tôi là phải bán. Bán cho thì tôi đồng ý viết giấy bán, số tiền là 250. Xong rồi là tôi.
Thuê lại xe để đi, xong rồi tôi báo mất đăng ký xe, xin cấp lại. Xin cấp lại rồi tôi mang đi bán xe. Bán xe lấy tiền là 400 triệu.
Với thủ đoạn thế là tôi đã bán cái xe đấy là cho ba người.
Chỉ tính từ tháng 6 năm 2017 đến nay.
Riêng trên địa bàn thành phố Thái Nguyên của tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra 10 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Các đối tượng thường dùng cái thủ đoạn lừa đảo bằng việc cách xin việc làm.
Xin được.
Xuất khẩu lao động hoặc môi giới các cái việc làm của những nạn nhân ở vùng sâu vùng xa.
Hình thức và cái lừa đảo về cái này thì nó không còn mới, nó rất là phổ thông.
Nhưng mà các nạn nhân là thường là nôn nóng khi con em được tốt nghiệp ra trường chưa xin được việc làm.
Cũng trong thời gian qua, trên địa bàn Thái Nguyên xuất hiện một thủ đoạn mới.
Đó là sự xuất hiện của một nhóm đối tượng tự nhận là người của các cơ quan tố tụng.
Đã gọi điện thông báo đến nhiều.
Gia đình về việc có liên quan đến một đường dây tội phạm.
Và muốn để chứng minh mình vô tội, bị hại phải chuyển tiền cho các đối tượng.
Nhẹ dạ, cả tin, nhiều người đã chuyển tiền cho các đối tượng.
Với người phụ nữ này, khi đang chuẩn bị chuyển cho các đối tượng 900 triệu đồng.
Thì được cơ quan chức năng kịp thời phát hiện và ngăn chặn.
Cứ thế răm rắp làm theo, bởi vì là nó dọa là nếu mà mình mà nói cho người thân của mình.
Hay là những người liên quan biết thì là nó sẽ không đảm bảo cái an toàn cho gia đình nhà mình.
Thứ hai nữa là mình sẽ phải làm lộ tiết lộ thông tin vụ án.
Thì mình sẽ, người ta không bắt được tội phạm thì mình sẽ phải chịu phạt tù từ 10 đến 13 năm.
Hiện nay tội phạm lừa đảo, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản đang có xu hướng gia tăng.
Để ngăn chặn loại tội phạm này, bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Thì mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác trước mọi phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Khi phát hiện các đối tượng có hành vi nghi vấn thì cần kịp thời trình báo cơ quan công an.
Để phối hợp điều tra xử lý và ngăn chặn loại tội phạm này.
Vào ngày 11 tháng 10, truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh vụ việc.
Hàng trăm cây thông thuộc rừng đặc dụng có tuổi đời trên 30 năm.
Ở phường An Tây, thành phố Huế bị chặt phá đã gây bức xúc cho người dân.
Sau khi nhận được thông tin thì công an tp Huế đã vào cuộc điều tra.
Qua đó đã tìm ra thủ phạm đốn hạ hàng trăm gốc thông tại khu vực rừng nói trên.
Hiện công an tp Huế đã tống đạt quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Võ Văn Tý, 54 tuổi.
Trú tại phường An Tây, thành phố Huế với tội danh hủy hoại rừng.
Theo cơ quan công an, vào cuối tháng 7 năm 2017, qua giới thiệu của người dân.
Về việc ông Võ Văn Tý có rừng keo ở phía sau nhà chứng tích Ngô Đình Cẩn.
Khu vực 5 phường An Tây cần bán. Ông Trần Quang Thành, 41 tuổi.
Trú tại phường Thủy Phương, thị xã Hương Thủy làm nghề thợ mộc.
Đã đến liên hệ với ông Tý để mua.
Sau khi khai thác xong số gỗ keo, ông Thành đặt vấn đề.
Nếu ông Tý còn diện tích rừng nào nữa thì bán cho mình.
Lúc này ông Tý đã chỉ rừng thông cạnh đó và cho biết sẽ đảm bảo an toàn.
Với ông Thành về việc đốn hạ vận chuyển gỗ thông ra khỏi rừng.
Tin lời, ông Thành đồng ý mua số gỗ thông với giá 20 triệu đồng.
Toàn bộ số gỗ thông được ông Thành cho thợ cưa từng khúc dài 2 mét.
Và trở đi bán ở địa bàn Hương Thủy.
Quá trình điều tra, công an đã thu giữ 153 khúc gỗ thông.
Và 68 tấm gỗ đã cưa xẻ.
Tại cơ quan công an, Võ Văn Tý đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Riêng đối với ông Thành, hành vi hủy hoại rừng chưa đủ căn cứ.
Để truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định pháp luật.
Còn tại Quảng Nam, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa tống đạt.
Các quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng và lệnh khám xét nơi ở.
Nơi làm việc của ông Đoàn Tất Chuẩn, nguyên giám đốc Ban Quản lý rừng.
Phòng hộ sông Tranh để điều tra hành vi tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ năm 2013 đến năm 2017.
Trong thời gian là giám đốc Ban Quản lý rừng phòng hộ sông Tranh.
Ông Trần đã cùng với hai cán bộ của ban cùng nhau lập khống chứng từ.
Chiếm đoạt tiền từ nguồn kinh phí giao khoán bảo vệ rừng.
Trên địa bàn hai huyện Nam Trà My và Bắc Trà My.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước gần 800 triệu đồng.
Trước đó vào năm 2015, các cơ quan báo chí phản ánh tình trạng phá rừng phòng hộ nghiêm trọng.
Trong lâm phận ban quản lý.
Rừng phòng hộ sông Tranh thuộc địa phận xã Trà Giác và Trà Bui, huyện Bắc Trà My.
Sau vụ việc này, có nhiều cán bộ đã bị kỷ luật.
Riêng ông Chẩn bị cảnh cáo, cho thôi chức và điều chuyển nhận công tác.
Tại phòng khoa học thông tin, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ngoài ra liên quan đến vụ việc trên, hai bị cáo khác cũng bị khởi tố là ông Trần Đồng.
Trưởng phòng kế hoạch kỹ thuật và bà Nguyễn Thị Bích Nhung.
Kế toán trưởng Ban Quản lý rừng phòng hộ sông Tranh cùng về tội tham ô tài sản. Và thông tin.
Cũng đã kết thúc bản tin 113 online của chúng tôi ngày hôm nay. Những diễn biến mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật và truyền tải tới quý vị và các bạn trong bản tin 14 giờ 55 phút chiều ngày hôm nay. Còn bây giờ thì mời quý vị tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh cùng với chị Linh Chi và anh Anh Vũ. Vâng, cảm ơn biên tập viên Minh Hương với những tin tức mà chị đã cung cấp cho quý vị khán giả. Chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau ít phút nữa.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng phạm hai tội danh, phạm hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Là đối tượng Trần Ngọc Anh sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại nhà A3 ngách 33 ngõ 88 Trần Quý Cáp, phường Văn Chương, thành phố Hà Nội.
Bị công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa ra quyết định truy nã về hai tội trộm cắp tài sản và cướp giật tài sản.
Là đối tượng Nguyễn Văn Tuấn, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọc Hội, xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Và đối tượng Hoàng Bảo Ngọc Thanh Quý, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Vĩnh Trung, xã Cam An Nam, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Bị công an thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa ra quyết định truy nã về hai tội cướp tài sản và trốn khỏi nơi giam giữ.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.